Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành kết luận điều tra bổ sung vụ án hình sự.
Và chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 5.
Để truy tố 51 bị can trong vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Trong vụ án này, hành vi của ông Quyết được sự hỗ trợ đắc lực từ phía các lãnh đạo Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm HOSE.
Trong số 51 bị can có 21 bị can bị khởi tố về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Quy định tại khoản 2, điều 211 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Bị can bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại khoản 4, điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Bốn bị can thuộc sàn giao dịch chứng khoán tp hcm bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định khoản 3 điều.
356 Bộ Luật Hình sự năm 2015. Ba bị can thuộc vụ giám sát công ty đại chúng thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam bị khởi tố về tội.
Cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Quy định tại khoản 2, điều 209 Bộ luật hình sự năm 2015.
Trong đó có 8 bị can bị khởi tố về hai tội danh thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại khoản 2 điều 211 và khoản 4.
Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Theo Bộ Công an, thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực và lãnh đạo Bộ Công an.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C01 đang điều tra, xử lý vụ án hình sự về tội.
Thao túng thị trường chứng khoán, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán BOS, Công ty cổ phần xây dựng Faros.
Các công ty liên quan thuộc hệ sinh thái của công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm, vụ giám sát công ty đại chúng thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Và Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam do Trịnh Văn Quyết, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty cổ phần Tập đoàn FLC cùng đồng phạm và các cá nhân thuộc cơ quan quản lý nhà nước về lĩnh vực chứng khoán thực hiện.
Đối với hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Kết quả điều tra đến nay có đủ căn cứ xác định.
Trong thời gian từ 26 tháng 5 năm 2017 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Trịnh Văn Quyết chỉ đạo Trịnh Thị Minh Huế, em gái Quyết, cùng đồng phạm mượn danh nghĩa của nhân viên.
Người thân họ hàng lập hồ sơ thủ tục để Huế thành lập công ty, mở tài khoản chứng khoán.
Mở tài khoản ngân hàng để Huế quản lý sử dụng, thực hiện hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Đối với 5 mã cổ phiếu AMD, HAI, GAB, FLC, ART.
Khi giá cổ phiếu tăng theo chỉ đạo của Quyết.
Trịnh Thị Minh Huế bán cổ phiếu ra thị trường thu lợi bất chính 723 tỷ 322 triệu 543 069 đồng.
Đối với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ 2014 đến tháng 9 năm 2016, Trịnh Văn Quyết chỉ đạo các cá nhân là lãnh đạo, nhân viên công ty Faros.
Các công ty thuộc tập đoàn FLC, người thân họ hàng đứng tên làm cổ đông góp vốn.
Thực hiện các thủ đoạn lập và ký khống hồ sơ góp vốn.
Nâng khống hơn 3.102 tỷ đồng vốn góp vào công ty Faros.
Làm tăng vốn điều lệ của công ty từ 1,5 tỷ đồng lên 4.300 tỷ đồng.
Sau đó tạo lập hồ sơ đề nghị các cơ quan quản lý nhà nước về chứng khoán.
Chấp thuận đăng ký công ty đại chúng, đăng ký lưu hành chứng khoán.
Và niêm yết 430 triệu cổ phiếu hình thành từ vốn góp khống của công ty Faros.
Tại Sở Giao dịch Chứng khoán tp hcm.
Sau khi niêm yết cổ phiếu của công ty Farus trên sàn chứng khoán.
từ tháng chín năm hai nghìn mười sáu
Đến tháng 3 năm 2022.
Thời điểm bị khởi tố.
Tạm giam, Trịnh Văn Quyết cùng đồng phạm đã bán 391.155.480 cổ phiếu.
Được hình thành từ vốn góp khống nắm giữ tại công ty Faros thu được hơn 4.818 tỷ đồng.
Trong đó chiếm đoạt hơn 3.620 tỷ đồng của các nhà đầu tư trên thị trường chứng khoán.
Đối với hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Quá trình điều tra, ngoài các cá nhân có hành vi giúp sức cho Trịnh Văn Quyết thực hiện hành vi phạm tội.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành điều tra.
Làm rõ sai phạm của các cá nhân thuộc cơ quan quản lý nhà nước.
Có thẩm quyền chấp thuận đăng ký công ty đại chúng.
Lưu ký chứng khoán và niêm yết cổ phiếu.
Tiến hành khởi tố bổ sung vụ án hình sự.
Khởi tố bị can về các tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Quy định tại các điều 356, 209 Bộ Luật Hình sự năm 2015 theo quy định của pháp luật.
Cách lãnh đạo HOSE giúp Trịnh Văn Quyết chiếm đoạt 3.600 tỷ đồng như thế nào?
Ông Trần Đắc Sinh bị cáo buộc khi là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm HOSE.
Đã cùng ba người khác.
Giúp Trịnh Văn Quyết niêm yết cổ phiếu lên sàn, chiếm đoạt 3.600 tỷ đồng.
Cả bốn bị can bị đề nghị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Riêng bà Hằng được tại ngoại.
Ngoài ra, ba người khác bị đề nghị tội công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Là Lê Công Điền, vụ trưởng giám sát công ty đại chúng thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Dương Văn Thành, Tổng Giám đốc Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Phạm Minh Trung, trưởng phòng đăng ký chứng khoán thuộc Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Theo kết luận, công ty cổ phần xây dựng Faros thuộc hệ sinh thái FLC.
Tiền thân là một công ty thua lỗ do ông Quyết chỉ đạo cấp dưới đứng tên mua lại, nhiều lần đổi tên.
Sau nhiều năm gần như không hoạt động, tháng 4 năm 2014.
Công ty bắt đầu nhận thầu thi công các dự án bất động sản do tập đoàn FLC làm chủ đầu tư.
Dù vốn thực góp ban đầu chỉ gần 1.200.
Trăm tỷ, nhưng với mục đích chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư, từ tháng 4 năm 2014 đến tháng 9 2016.
Ông Quyết chỉ đạo em gái cùng một số người khác là lãnh đạo công ty Farus.
Lần nộp hồ sơ góp vốn khống hơn 3.100 tỷ.
Từ đó, vốn điều lệ của Faros tăng từ 1,5 tỷ lên 4.300 tỷ.
Lúc này đây, ông Quyết đưa ra kế hoạch biến Farus thành công ty đại chúng.
Để niêm yết trên sàn chứng khoán Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm HOSE.
Quãng đường này gặp nhiều cản trở do có.
Mâu thuẫn về cơ sở xác định vốn thực góp.
Sau ông Quyết đã được bốn lãnh đạo của HOSE giúp sức.
Điều tra bổ sung xác định HOSE hoạt động theo mô hình công ty.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên do nhà nước nắm 100% vốn điều lệ.
Bộ Tài chính là đại diện chủ sở hữu.
HOSE có chức năng tổ chức niêm yết, giao dịch chứng khoán.
Giám sát việc chấp hành quy định pháp luật về thị trường chứng khoán.
Sau khi nhận được hồ sơ đề nghị niêm yết cổ phiếu của Faros.
Ông Sinh với vai trò Chủ tịch Hội đồng Quản trị HOSE.
Biết báo cáo kiểm toán về tài chính năm 2014 và 2015 của doanh nghiệp không phù hợp.
Báo cáo vi phạm lưu ý lớn rằng không đủ cơ sở để xác định số vốn thực góp.
Tuy nhiên, do mối quan hệ cá nhân và nhiều lần được ông Quyết và Doãn Văn Phương.
Cựu tổng giám đốc tập đoàn FLC đã bỏ trốn nhờ giúp đỡ.
Nên ông Sinh đã hỗ trợ để Faros được niêm yết.
Từ đó ông Sinh nhiều lần trực tiếp chỉ đạo cấp dưới là Trà, Vũ, Hằng.
Tạo điều kiện sớm nhất cho Faros.
Theo quy chế hoạt động của HOSE.
Thì việc thẩm định, chấp thuận niêm yết cổ phiếu không thuộc thẩm quyền của hội đồng quản trị.
Thế nhưng tháng 8 năm 2016, khi virus chưa bổ sung đầy đủ hồ sơ.
Ông Sinh đã chỉ đạo văn phòng hội đồng quản trị của HOSE làm văn bản thông báo.
Yêu cầu hội đồng niêm yết phải báo cáo về kết quả thẩm định.
Ông Dinh sau đó cùng các thành viên hội đồng quản trị chấp thuận niêm yết.
Và ký ban hành nghị quyết với nội dung hồ sơ của.
Faros đủ các điều kiện niêm yết.
Từ sự chỉ đạo xuyên suốt của ông Sinh.
Mã cổ phiếu của Faros đã được chấp thuận niêm yết, mệnh giá 10.000 đồng một cổ phiếu.
Là cấp dưới của ông Sinh.
Ông Lê Hải Trà được xác định là người có trình độ kinh nghiệm trong quản lý nhà nước về chứng khoán.
Ông Trà có nhiệm vụ trực tiếp nghiên cứu, thẩm định hồ sơ niêm yết.
Để đưa ra ý kiến độc lập là chấp thuận hay không về việc đăng ký niêm yết trên HOSE.
Khi nghiên cứu thẩm định hồ sơ đăng ký niêm yết của Faros.
Ông Trà bị cáo buộc biết rõ báo cáo kiểm toán về tài chính có vi phạm.
Bởi chưa có căn cứ xác định số vốn thử góp.
Ông sau đó hai lần hội ý với các thành viên hội đồng niêm yết.
Và đều thống nhất chưa đủ điều kiện, yêu cầu công ty phải giải trình.
Tuy nhiên, lúc được báo cáo giải trình của Faros.
Ông Trà và các thành viên hội đồng niêm yết chưa nghiên cứu nhưng đã đồng ý ngay.
Tại cơ quan điều tra, ông Trà thừa nhận hành vi do có mối quan hệ với ông Quyết và Phương.
Việc chấp thuận niêm yết giúp cho.
Faros có điều kiện thu hút vốn của các nhà đầu tư trên thị trường.
Và HOSE có doanh thu từ thu phí niêm yết, phí giao dịch chứng khoán.
Thông qua đó nâng cao uy tín bản thân, ông Trà khai.
Vụ trưởng biết sai vẫn làm do sợ ảnh hưởng đến bản thân.
Theo cáo buộc, ông Lê Công Điền với vai trò là vụ trưởng giám sát công ty đại chúng.
Khi thẩm định hồ sơ của Faros đã phát hiện không đủ cơ sở xác định vốn góp.
Xong, ông không kiểm tra.
Mà ký văn bản chấp thuận hồ sơ đăng ký, rồi công bố trên phương tiện thông tin đại chúng.
Faros được niêm yết thành công với vốn điều lệ 4.300 tỷ.
Ông Điền cho rằng do Faros là công ty lớn, ông Quyết lại có nhiều mối quan hệ với lãnh đạo các cấp.
Có một công ty chuyên tư vấn pháp luật nên lo sợ.
Khi thẩm định, ông Điền đã yêu cầu cung cấp thêm bằng chứng.
Nhưng hai lần bị Faros khiếu nại là làm vượt thẩm quyền, gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Do lo sợ bị ảnh hưởng đến công việc nên.
Ông Điền biết sai vẫn làm.
Ngoài các bị can trên, C01 xác định.
Còn có sự thiếu trách nhiệm của ông Vũ Bằng.
Cựu Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Lê Thị Thu Hằng, vụ phó và Nguyễn Thị Thúy.
Chuyên viên vụ giám sát công ty đại chúng.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra chưa có căn cứ xử lý hình sự nên kiến nghị xử lý về hành chính.
Tháng 8 năm 2016, Faros được Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Chấp nhận đăng ký cổ phiếu ROS, mệnh giá là 10.000 đồng một cổ phiếu.
Số lượng đăng ký 430 triệu.
Một tháng sau, ROS chính thức lên sàn HOSE với giá tham chiếu 10.500 đồng một cổ.
Sau khi ROS lên sàn, ông Quyết tiếp tục chỉ đạo cấp dưới dùng nhiều thủ đoạn.
Để hai lần tăng vốn điều lệ khống lên 5.600 tỷ.
Thực chất tất cả việc này đều là bánh vẽ để thu hút nhiều nhà đầu tư chứng khoán đổ xô vào mua.
Làm tăng giá trị cổ phiếu ROS.
Với mục đích chiếm đoạt tài sản, từ tháng 9 năm 2016 đến tháng 3.
Năm 2022, ông Quyết chỉ đạo Huế bán gần 400 triệu cổ phiếu cho hơn 30.400 nhà đầu tư.
Thu về hơn 4.800 tỷ.
Theo kết luận điều tra, ông Quyết đã chiếm đoạt 3.600 tỷ của nhà đầu tư.
Sử dụng vào nhiều việc khác nhau.
Và thưa quý vị, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.